Tại phố sách Hà Nội đã tổ chức hội sách với chủ đề Lối sống không rác với nhiều hoạt động có ý nghĩa hướng tới một thói quen tích cực nhằm bảo vệ môi trường.
Các hoạt động phong phú ý nghĩa của hội sách bao gồm khuyến khích bạn đọc không sử dụng túi ni lông, ra mắt cuốn sách Nhà không rác Zero Waste Home được làm bằng chất liệu có thể tái chế, hoạt động đổi giấy lấy cây kết hợp cùng Green Life.
Trong khuôn khổ hội sách đã diễn ra buổi giao lưu cùng tiến sĩ Nguyễn Mạnh Hùng và anh Hoàng Quý Bình, nhân vật được giới thiệu trong mục Người tử tế, người sáng lập Green Life.
Đáng chú ý đến với hội sách, phần lớn là các bạn trẻ, những người sẽ nắm bắt và lan tỏa một cách nhanh chóng và mạnh mẽ nhất thông điệp về cuộc sống không rác thải đối với cộng đồng.